Cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Lê Minh Hùng, 37 tuổi, chú thành phố Buôn Ma Thuột.
Về hành vi mạo danh công an thực hiện hàng chục vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản rồi trốn sang Campuchia.
Do thua cá độ bóng đá, Hùng đã nảy sinh ý định giả danh công an để đi lừa đảo.
Thủ đoạn của Hùng là dùng điện thoại gọi đến các doanh nghiệp và nhà xe.
Rồi tự xưng là cảnh sát giao thông, cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đắk Lắk. Rồi.
Vĩnh tiền. Với thủ đoạn này, Hùng đã lừa đảo hơn 20 người, chiếm đoạt khoảng 150 triệu đồng.
Sau khi có tiền, Hùng đã trốn sang các casino ở tỉnh Svay Rieng, Campuchia để đánh bạc.
Đến ngày mười tháng 2, Hùng đã bị bắt giữ.